Tại trụ sở Chính phủ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đã tiếp Phó Thủ tướng Chính phủ Liên bang Nga Maxim Akimov dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao.
Chính phủ Liên bang Nga đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 10 năm 2019.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đánh giá cao hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa Việt Nam và Nga.
Phát triển năng động trong thời gian qua, với kim ngạch thương mại hai chiều đã đạt 4,5 tỷ usd năm 2018.
Tăng gần 30% so với năm 2017.
Đưa Việt Nam trở thành đối tác thương mại lớn nhất của Nga trong ASEAN.
Hai phó thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam và Nga luôn ủng hộ và tạo điều kiện thuận lợi.
Cho doanh nghiệp hai nước hợp tác làm ăn với nhau, góp phần đưa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nga.
Ngày càng đi vào chiều sâu và hiệu quả.